Ngôi nhà hai tầng ngay đường vào cụm công nghiệp này đang nằm phơi sương.
Bể lọc lắng khô hạn, mốc meo, sắt thép lan can công trình rỉ sét.
Bên trong các bể lắng là nước tù đọng chuyển màu.
Được xây dựng ngay tại cụm tiểu thủ công nghiệp xã Liên Hà.
Tuy nhiên tại đây lại không có nước thải và hệ thống thu gom nước thải.
Chỉ có hệ thống xử lý nước sinh hoạt.
Những người dân quanh khu vực này cho biết đây là làng nghề làm gỗ.
nên không có nước thải.
Nên việc đầu tư hệ thống xử lý bụi từ hoạt động sản xuất là cần thiết.
Chứ không phải hệ thống xử lý nước thải.
Mà chỉ ở đây nó là cái đặc thù cái làng nghề mộc bọn anh.
Thì đúng có gọi là mạt bụi của cái mạt cưa.
Thì bọn anh đang xử lý cái việc đấy là có.
Vì cái khi anh quay giấy ráp thì cái mặt bụi nó bay.
Ra ngoài không khí.
Đâu nước thì không có.
Em yên tâm là không có nước thải.
Anh không rõ đâu. Thế là mình không biết là đây là có cái nhà máy xử lý nước thải đúng không? Đây là chỉ có là lúc là dự.
Làng nghề thì đấy.
Chỉ biết là đây là có nhà máy xử lý.

Không biết là cái.
nhưng anh cũng không biết là cái dự án này nó như thế nào
Anh không nắm được.
Vì thì bọn anh làm nghề chỉ tập trung vào nghề mộc thôi.
Tại cụm làng nghề xã Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội, nhiều chủ doanh nghiệp và người dân còn không biết có sự tồn tại của trạm xử lý nước thải phục vụ làng nghề.
Theo tìm hiểu, trạm được đầu tư xây dựng từ năm 2008, nhưng đến nay chưa hoạt động, để hoang hóa, xuống cấp.
Một số hạng mục rất kiên cố, trải qua mưa nắng đã rỉ sét, bong tróc, không còn hình dạng ban đầu.
Thậm chí nhiều chỗ trong khuôn viên trạm này đã bị cây dại xâm lấn.
Theo chính quyền địa phương, sau khi được xây dựng, đơn vị được giao quản lý, vận hành trạm này đã không thực hiện được nhiệm vụ.
Sau đó, đơn vị được chuyển giao cũng không vận hành được do lượng nước thải của cụm công nghiệp quá ít so với công suất vận hành của trạm.
Nước thải đấy là xây dựng từ khi mà thành lập cái cụm công nghiệp Tân Triều. Ban đầu quy mô là xây dựng để phục vụ cho việc xử lý thải của cụm công nghiệp Tân Triều. Tuy nhiên thì về cái lượng nước thải của cụm công nghiệp không đáp ứng đủ để cho cái trạm xử lý nước thải này hoạt động.
Chính vì thế mà cái trạm xử lý nước thải trong cụm công nghiệp Tân Triều đến thời phút này là cũng không hoạt động.
Dù có trạm xử lý nước thải nhưng không hoạt động, nên các doanh nghiệp, đơn vị trong cụm công nghiệp làng nghề Tân Triều phải tự xử lý nước thải trước khi đổ ra hệ thống thu gom nước thải của thành phố.
Đây chỉ là những giải pháp trước mắt.
Còn về lâu dài, chính quyền địa phương cũng đang có văn bản xin phép phá bỏ trạm xử lý nước thải này.
Để bố trí dành quỹ đất cho hạng mục khác như đất cây xanh, công cộng và đấu nối trực tiếp hệ thống nước thải của cụm công nghiệp làng nghề Tân Triều ra hệ thống thu gom của nhà máy xử lý nước thải Yên Xá.
Đối với rác thải thì trong cụm công nghiệp Tân Triều là có ký hợp đồng thu gom vận chuyển với cả công ty môi trường Thăng Long.
Còn đối với cả lượng nước thải thì đối với các công ty thì bắt buộc phải có cái hệ thống chứa nước thải và được cấp phép theo quy định.
Đồng thời trong thời gian tới thì Ủy ban xã cũng như là công ty Vạn Thuận đang có công văn đề nghị với cả Ủy ban thành phố để cho chấp thuận đấu nối vào cái nhà máy xử lý nước thải Yên Xá hiện tại đang thi công trên cái tuyến đường Chu Văn An.
Sau khi mà cái hệ thống nhà máy nước thải này được kích hoạt hoạt động thì toàn bộ những cái hệ thống nước thải của khu công nghiệp Tân Triều sẽ được kết nối đấu nối vào cái nhà máy nước thải Yên Xá này.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, hiện nay hệ thống thu gom xử lý nước thải trên địa bàn thành phố mới có 6 nhà máy, trạm xử lý được đầu tư xây dựng, đưa vào vận hành với tổng công suất xử lý hơn 276.000 m3 một ngày đêm, chiếm khoảng 28,8% khối lượng nước thải cần xử lý.
Tỷ lệ nước thải được xử lý vẫn ở mức thấp, chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế. Các mô hình xử lý ô nhiễm làng nghề mới mang tính thí điểm, chưa được nhân rộng.